các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Vào chiều ngày 16 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bắt tạm giam bà Nguyễn Lan Anh và Nguyễn Thị Ngọc.
Cùng là phó giám đốc Bệnh viện tp Thủ Đức trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại bệnh viện tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Trước đó vào tháng 11 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam.
Lệnh khám xét đối với ông Nguyễn Minh Quân, giám đốc bệnh viện tp Thủ Đức và Nguyễn Văn Lợi.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ sản xuất Nguyễn Tâm về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Kết quả điều tra vụ án xác định Nguyễn Minh Quân và Nguyễn Văn Lợi đã thông đồng câu kết thực hiện hành vi trái quy định của luật đấu thầu.
Trong việc mua sắm vật tư trang thiết bị y tế tại Bệnh viện tp Thủ Đức, gây thiệt hại nghiêm trọng tài sản cho nhà nước.
Mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về đấu thầu công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường giao thông.
Nối xã Ruôi, huyện Nam Giang với xã Lăng, huyện Tây Giang. Công an tỉnh Quảng Nam vừa khởi tố bắt tạm giam đối với Sa Văn Công.
Sinh năm 1957, trú tại huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên đầu tư và phát triển nông thôn An Trung, công ty An Trung.
Cơ quan điều tra xác định công ty An Trung là đơn vị nhà thầu phụ.
Đã vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng trong quá trình thực hiện dự án trên.
Liên quan đến vụ án, trước đó Công an tỉnh Quảng Nam đã tiến hành bắt tạm giam ba đối tượng gồm Thái Minh Hoàng là nguyên giám đốc.
Ban Quản lý Đầu tư xây dựng huyện Nam Giang, Nguyễn Đình Tấn, Giám đốc Công ty Cổ phần Tư vấn Giám sát Bách Khoa, Phạm Văn Hải.
Giám đốc công ty cổ phần đầu tư xây dựng và du lịch ICT.
Hành vi sai phạm của các đối tượng tại dự án này đã gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 3,1 tỷ đồng.
Một cặp vợ chồng sau khi xem vàng đã dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt chủ tiệm vàng để vợ cướp đi số vàng đang cầm.
Công an huyện Chợ Mới tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đỗ Duy Khánh và vợ là Nguyễn Thị Kim Thoa.
Cùng chú thành phố Tân An, tỉnh Long An về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Khánh và Thoa khai nhận vào khoảng 13 h 10 phút ngày 4 tháng 1, Khánh và Thoa điều khiển xe mô tô đến tiệm vàng Kim Chi giả vờ hỏi mua vàng.
Sau khi được chủ tiệm vàng đưa cho một sợi dây chuyền có gắn mặt bằng vàng và một vòng đeo tay vàng, tổng trị giá trên 32 triệu đồng để xem.
Khánh đã bất ngờ dùng bình xịt hơi cay mang theo xịt vào mặt chủ tiệm vàng để Thoa lấy số vàng rồi cả hai chạy ra ngoài bỏ lại phương tiện.
Hiện vụ án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thành phố Đồng Xoài cũng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Điều tra làm rõ cái chết của một nam thanh niên là nạn nhân được xác định tử vong trong căn nhà thuê vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 1.
Nạn nhân là Lê Văn Sơn, 28 tuổi, ngụ tại phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài.
Trước đó vào khoảng 17 giờ chiều cùng ngày.
Người thân của anh Sơn liên lạc với con trai nhưng không được nên đến căn nhà Sơn thuê ở khu phố Phú Thịnh, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài để tìm.
Tại đây người này phát hiện cửa chính thì khóa, ổ khóa được móc bên ngoài.
Bên trong nhà, anh Sơn đã tử vong trên giường. Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Với hành vi cầm dao nhọn cùng với nhóm bạn đi giải quyết mâu thuẫn, Ngọc Văn Hiếu, chú tại xã Nam Sơn, huyện Văn Quan, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an huyện Văn Quan khởi tố về hành vi giết người.
Ngày 7 tháng 1, nhóm thanh niên của Ngọc Văn Hiếu hẹn nhóm của Linh Quang Minh tại phố Bảng Cóng, thị trấn Văn Quan, huyện Văn Quan để giải quyết mâu thuẫn.
Trong quá trình xảy ra xô sát đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên, Ngọc Văn Hiếu đã sử dụng dao nhọn đâm Linh Quang Minh.
Hậu quả Minh bị hai vết thương đâm thấu bụng, tổn thương gan, phải đi bệnh viện cấp cứu và điều trị.
Hiện vụ án tiếp tục được điều tra làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 7 đối tượng về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đồng thời khởi tố vụ án chuyển giao cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Kiên Giang để tiếp tục xử lý các đối tượng này về tội tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng theo thẩm quyền.
Theo kết quả điều tra vào cuối tháng 12 năm 2022, Trần Hồ Ngọc Hoàng nhờ Trần Văn Hiền và Phạm Hải Đảo cùng các đối tượng khác từ Sóc Trăng đến Phú Quốc giúp sức cho Hoàng quậy phá tụ điểm đá gà do nhóm nông trường tổ chức.
Ngày 1 tháng 1 năm 2023, cả nhóm cùng mang theo súng và hung khí đến tụ điểm đá gà ăn tiền tại ấp Bến Tràm, xã Cửa Dương, thành phố Phú Quốc, rồi dùng súng bắn một phát chỉ thiên.
Nghe tiếng súng, nhóm người đá gà đã bỏ chạy.
Nhóm của Hoàng tiếp tục sử dụng.
Súng hoa cải bắn liên tiếp 2 đến 3 phát, đến khi nhóm người đá gà bỏ chạy hết thì cả bọn liền lên xe ô tô rời đi khỏi hiện trường và vứt bỏ lại hung khí.
Nhận được tin báo của người dân, công an thành phố Phú Quốc nhanh chóng vào cuộc điều tra và bắt giữ Hoàng và đồng bọn, thu giữ 3 khẩu súng hoa cải và 5 khẩu súng bút cùng với nhiều loại hung khí khác.
Theo kết luận giám định, tất cả 8 khẩu súng trên đều là vũ khí quân dụng.
Thưa quý vị, từ đầu năm cho đến nay, tình hình xuất nhập cảnh.
Trái phép trên địa bàn cả nước nói chung cũng như ở tỉnh Yên Bái nói riêng vẫn có những diễn biến rất phức tạp.
Và để đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng chức năng công an tỉnh Yên Bái đã triển khai các giải pháp phòng ngừa đấu tranh với hoạt động tổ chức môi giới cho người khác xuất nhập cảnh trái phép.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Yên Bái phát hiện tài khoản Facebook Hằng Hằng nhắn tin rủ rê, lôi kéo một số người xuất cảnh trái phép sang Campuchia làm thuê sẽ có việc nhẹ lương cao.
Tuy nhiên, khi sang bên đó, các nạn nhân này thường xuyên bị bỏ đói, đánh đập và nhốt vào phòng kín, yêu cầu nộp tiền chuộc hàng trăm triệu đồng mới cho về.